Sau hơn 2 tháng phải tạm dừng để phòng chống dịch COVID-19, các hoạt động vận tải hành khách công cộng trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã được cho phép hoạt động trở lại trong phạm vi nội tỉnh.
Theo đó, các loại hình vận tải bằng ô tô, xe buýt, xe hợp đồng, taxi được vận chuyển hành khách trong nội tỉnh từ ngày 14 tháng 9, trừ các địa phương đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 là phường 6, phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa và xã An Chấn, huyện Tuy An.
Các xe được yêu cầu vận chuyển không quá 50% sức chứa. Sở Giao thông Vận tải Phú Yên yêu cầu các bến xe chỉ xác nhận cho các xe lưu thông tuyến nội tỉnh, không xác nhận cho phương tiện vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Các đơn vị chức năng tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.